Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi công dự án chăn nuôi bò sữa và chế biến sữa tập trung quy mô công nghiệp tại xã Yên Mỹ và xã Công Bình, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Dự án chăn nuôi bò sữa và chế biến nằm trong vùng quy hoạch của khu kinh tế Nghi Sơn với quy mô 20.000 con bò sữa với công suất 300 tấn trên một ngày, tổng mức đầu tư trên 3.800 tỷ đồng.
Sau khi dự án hoàn thành, cùng với các dự án chăn nuôi bò sữa của các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, sẽ nâng tổng đàn bò sữa công nghiệp tập trung lên trên 42.000 con, với sản lượng sữa dự kiến cung cấp 166.000 tấn một năm.